Một nghiên cứu mới được công bố trên tạp chí Nature Communications đã tiến hành thí nghiệm trên động vật linh trưởng nhiễm SARS-CoV-2 NHPS để tìm hiểu các triệu chứng thần kinh liên quan đến COVID kéo dài.
Nhiều bệnh nhân bị COVID-19 đã báo cáo các triệu chứng thần kinh. Cụ thể, COVID-19 nghiêm trọng có thể ảnh hưởng đến não và biểu hiện như đột quỵ, viêm não, màng não và bệnh não hoại tử xuất huyết.
Các triệu chứng nhẹ như chóng mặt hoặc nhức đầu có thể là một phần của bệnh lý thần kinh liên quan đến bệnh. Tuy nhiên, đến nay, quan điểm COVID-19 ảnh hưởng đến hệ thần kinh là không rõ ràng.
Nghiên cứu trên đã sử dụng hai loài linh trưởng gồm khỉ Rhesus Romer và khỉ xanh châu Phi.
AGM là mô hình nhiễm SARS-CoV-2 để đánh giá bệnh lý não. Các loài linh trưởng có thể là mô hình khả thi để mô phỏng những bệnh lý thần kinh liên quan đến SARS-CoV-2.
Một AGM đã bị tử vong, có một số vết chảy máu nhỏ trong não, có thể là lý do khiến con vật suy kiệt nhanh chóng.
Hoặc có thể phổi của nó bị suy giảm đã góp phần gây ra hiện tượng chảy máu vi mô. Điều này cần được nghiên cứu thêm.
Hầu hết các con linh trưởng nghiên cứu đều có chỉ số SpO2 đo được ở mức dưới 95%.
Mức độ oxy trong máu thấp, thiếu oxy, không đáng báo động, nhưng chúng phản ánh sự trao đổi khí trong phổi bị suy giảm.
Mức độ oxy giảm nhỏ có thể thúc đẩy tổn thương tế bào thần kinh.
Bệnh lý não quan sát được trong nghiên cứu này có thể là do SARS-CoV-2 lây nhiễm và tế bào não hoặc do hậu quả gián tiếp của bệnh.
Viêm thần kinh, vi xuất huyết, thiếu oxy não, thái hóa tế bào thần kinh và apoptosis được quan sát thấy ở các linh trưởng bị nhiễm SARS-CoV-2.
Đáng chú ý, bệnh lý thần kinh được quan sát thấy ở linh trưởng bị nhiễm COVID-19 nhưng không có biểu hiện các triệu chứng hô hấp nghiêm trọng.
Ngoài ra, sự hiện diện của virus hiếm gặp được phát hiện trong các tế bào nội mô não, nhưng nó không tương quan với mức độ nghiêm trọng của chấn thương não.
Nghiên cứu này gợi ý rằng những bệnh nhân bị hội chứng COVID kéo dài cần được theo dõi.